Thực hiện công điện của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, sáng nay, Thủy điện Sơn La đã tiến hành mở thêm một cửa xả đáy, đồng thời phát liên tục tối đa các tổ máy còn lại.
Đây là lần đầu tiên Thủy điện Sơn La tiến hành mở hai cửa xả đáy trong 2 ngày liên tiếp.
Cùng với việc xả đáy, Thủy điện Sơn La sẽ phát tối đa 6 trên 6 tổ máy với tổng lưu lượng khoảng 3.400 m ba một giây.
Tính từ trong năm đến nay, lượng xả từ hồ chứa thủy điện Sơn La vào khoảng trên 2,5 tỷ m.
Trong các ngày từ mùng 8 đến mùng 10 tháng 9, trên địa bàn các tỉnh miền núi phía Bắc cũng như tỉnh Sơn La liên tục xảy ra các trận mưa lớn kéo dài đã khiến mực nước đổ về các hồ chứa dâng cao.